hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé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

hắn bảo anh lâm dừng xe lại rồi đe dọa bắt anh lâm
anh lâm nói không có hắn nổi sung dùng dây thỏng lọng mang theo quấn vào cổ anh lâm cho đến khi tử vong
Anh Lâm nói không có, hắn nổi sung, dùng dây thòng lọng mang theo quấn vào cổ anh Lâm cho đến khi tử vong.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
Chính vì vậy, Thịnh phải dắt xe một đoạn đường và sau đó chiếc xe tự nhiên nổ máy trở lại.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
Tuy nhiên, 2 triệu đồng này cũng chỉ đủ cho một kẻ nghiện như Thịnh hít vài lần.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
Đây là hành vi nguy hiểm cho xã hội, hành vi này không chỉ trực tiếp vi phạm cộng đồng.
Mà còn cản trở các hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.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
Người vợ không chịu được nên đã ôm con về nhà ngoại sống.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
Ma túy đã tàn phá con người và nhân cách của hắn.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
Căn cứ vào tài liệu điều tra.
Công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Trần Quốc Thịnh về hai tội giết người và cướp tài sản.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
Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình đã đưa ra xét xử lưu động đối với bị cáo Trần Quốc Thịnh, sinh năm 1981.
Trú tại số nhà 5, tổ 43 phường Kỳ Bá.
Thành phố Thái Bình về các tội giết người và cướp tài sản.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
Bất lực nhìn đứa con trai.
Cai nghiện ma túy.
Biết nó hư, nhưng đến mức độ gây ra tội ác tày đình kia, bà không thể ngờ tới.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
Đánh giá tính chất mức độ hành vi của các bị cáo, hội đồng xét xử cho rằng.
Hành vi phạm tội của bị cáo Trần Quốc Thịnh là đặc biệt nguy hiểm, mất nhân tính.
Bị cáo đã lên kế hoạch chú ý tước đi tính mạng của người khác.
Để lấy tài sản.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
5 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hình phạt chung cho hai tội là tử hình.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
Để các chất kích thích chi phối, báo động về sự suy thoái nhân cách do nghiện ma túy.
Tự mình hủy hoại tương lai tốt đẹp của mình.